Sau thời gian điều tra và theo dõi, hôm nay các lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng cướp ngân hàng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan chức năng, đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, qua theo dõi, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Tâm sinh năm 1987, có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Đắk Nông.
Là nghi phạm gây ra vụ cướp tiền tại một ngân hàng ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào ngày 6 tháng 12, tại phòng giao dịch Thành Nội, chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra vụ cướp tiền.
Theo camera tại hiện trường ghi lại, tại thời điểm xảy ra vụ việc, một đối tượng bịt mặt tiến vào ngân hàng.
Sau đó đối tượng này đã dùng súng và có hành vi uy hiếp nhân viên ngân hàng và cướp lấy số tiền hơn 700 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường và tiến hành điều tra.